13 giờ ngày 14 tháng 3 năm 2020, Viện Pasteur Nha Trang cho biết mẫu xét nghiệm do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thừa Thiên Huế gửi đến dương tính SARS-CoV-2, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 49.
Đây là hành khách nước ngoài đi trên chuyến bay VN0054 từ London tới, nhập cảnh cảng hàng không quốc tế Nội Bài ngày 2 tháng 3 năm 2000.
Bệnh nhân là nam giới, 71 tuổi, quốc tịch Anh, là chồng tiếp xúc gần với bệnh nhân số 30.
Hiện nay, bệnh nhân đang được cách ly từ ngày 8 tháng 3 năm 2020 và đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế.